Một thông tin đáng chú ý về tình hình ô nhiễm không khí tại Hà Nội trong những ngày gần đây.
Ubnd tp Hà Nội vừa cho biết có khoảng 12 nguyên nhân gây ra tình trạng ô nhiễm này.
Và trong thời gian tới thì thành phố sẽ triển khai nhiều biện pháp để đối phó.
Trong đó thì sẽ yêu cầu người dân không dùng than tổ ong và cấm đốt rơm rạ ở ngoại thành.
Hiện Hà Nội có hơn 55 bếp than tổ ong.
Trung bình mỗi ngày toàn thành phố tiêu thụ hơn 528 tấn than, phát thải 1.870 tấn khí CO2 vào bầu không khí.
Ngoài ra, vấn đề đốt rơm rạ ở các huyện ngoại thành khi vào mùa thu hoạch lúa cũng tác động trực tiếp.
Gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến môi trường không khí ở Hà Nội.
Chưa kể việc tiềm ẩn nguy cơ gây tai nạn giao thông vì che khuất tầm nhìn.
Thành phố đã có chỉ đạo, thời gian tới sẽ ban hành chỉ thị nghiêm cấm đốt rơm rạ để giải quyết vấn đề ô nhiễm.
Giảm nguy cơ tiềm ẩn tai nạn giao thông, hướng dẫn giải pháp tận dụng làm sản phẩm hữu ích từ rơm rạ.